Đại sứ quán Ấn Độ tại Hà Nội, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội.
Phối hợp tổ chức Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 5 tại Việt Nam.
Đó là thông báo được đưa ra trong buổi họp báo vừa qua tại Hà Nội.
Theo đó, lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 5 sẽ được diễn ra tại Cung Thể thao Quần ngựa của Hà Nội vào ngày 22 tháng 6.
Bên cạnh Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, 10 tỉnh, thành phố khác tại Việt Nam cũng đồng tổ chức các sự kiện yoga nhân ngày kỷ niệm này.
Ngày 21 tháng 6 hàng năm được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chọn là ngày quốc tế yoga sau lời kêu gọi của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi năm 2014.
Yoga là một món quà vô giá của truyền thống Ấn Độ cổ đại.
Nó thể hiện sự thống nhất giữa tâm và thân, giữa suy nghĩ và hành động, giữa tự chủ và hoàn thiện.
Thể hiện sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên là phương pháp toàn diện cho sức khỏe và an lạc.
Với chủ đề Yoga cho cuộc sống xanh Climate Action.
Các hoạt động trong ngày quốc tế yoga năm nay sẽ sử dụng các sản phẩm.
Có chất liệu thân thiện với môi trường nhằm hướng tới bảo vệ môi trường cho một cuộc sống xanh.